Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, bên cạnh việc đi thăm khám tại viện và sử dụng các loại thuốc tây, người bệnh có thể tham khảo ý kiến của bác sĩ về các phương pháp điều trị đau bao tử dứt điểm có thể được áp dụng tại nhà một cách tiện lợi và lành mạnh.
Dưới đây là những tư vấn của bác sĩ chuyên khoa Vũ Anh Tuấn, chuyên khoa nội, Bệnh viện Quốc tế Medlatec để giúp bạn chỉ ra những tip an toàn mà bạn nên thực hiện để chữa dứt điểm cơn đau bao tử mà chưa cần tới sự can thiệp của các biện pháp y tế.
Cách làm đầu tiên đó là các động tác xoa bóp bụng.
Xoa bóp bụng khi bị đau dạ dày được sử dụng phổ biến trong dân gian và ngày nay cũng thường được áp dụng trong vật lý trị liệu.
Trên thực tế đã cho thấy, nếu biết tác động đúng cách sẽ có tác dụng xoa dịu và làm giảm các cơn đau.
Cơn co thắt, những kích thích quá mức ở vùng dạ dày.
Không chỉ có vậy, kỹ thuật xoa bóp bụng còn làm tăng tuần hoàn máu và giúp cải thiện chức năng hoạt động của hệ tiêu hóa.
Các bước thực hiện kỹ thuật xoa bóp bụng.
Thêm vài giọt dầu nóng vào lòng bàn tay, xoa đều cho hai lòng bàn tay nóng dần lên.
Áp hai tay vào bụng, xoa theo hướng trái phải, lên xuống.
Thời gian thực hiện cần làm liên tục trong 10 đến 15 phút để vùng bụng ấm dần lên.
Nên xoa bóp vào các huyệt đạo để dạ dày giảm cơn đau như huyệt thái xung, huyệt túc tam lý, huyệt trung quản.
Nên thực hiện sau khi ăn 1 giờ, không nên xoa bóp bụng khi vừa ăn no xong, vì như vậy dễ khiến dạ dày càng tăng triệu chứng đau.
Biện pháp thứ hai, hít thở đều.
Căng thẳng trong thời gian dài cũng là một trong các nguyên nhân dẫn tới đau dạ dày.
Với trường hợp bị đau bao tử do stress, bệnh nhân có thể thực hiện các động tác hít thở sâu.
Điều này có tác dụng thư giãn cho hệ thần kinh.
Giúp tâm trạng được thoải mái và bình tĩnh hơn.
Ngoài ra, hít thở sâu và đều còn giúp giảm tiết dịch vị ở dạ dày, giảm co bóp và giải phóng endorphin.
Một loại chất dẫn truyền thần kinh tạo nên cảm xúc tích cực, giúp giảm đau hiệu quả một cách tự nhiên.
Giảm đau dạ dày bằng cách bổ sung nhiều nước.
Đau bao tử cũng có thể là hệ quả của việc cơ thể bị mất nước.
Tình trạng này khiến cho acid trong dịch vị dạ dày bị trào ngược lên thực quản, gây nên các cơn đau bụng và táo bón.
Nghiên cứu đã chỉ.
Chỉ ra rằng nước là một nhân tố quan trọng giúp cơ thể hydrat hóa ruột và đào thải độc tố.
Tham gia hỗ trợ cho quá trình phân hủy, sinh hóa protein, lipid và carbon hydrate.
Từ đó, nước có vai trò nhất định trong việc phân giải thức ăn để các chất dinh dưỡng được cơ thể hấp thụ một cách dễ dàng hơn.
Để giúp thanh lọc cơ thể cũng như giảm thiểu các cơn đau bao tử, phụ nữ cần uống khoảng 2,7 lít nước mỗi ngày.
Đối với nam giới là 3.

Điều này cũng còn tùy thuộc vào thể trạng và điều kiện sinh hoạt của mỗi người.
Trẻ nhỏ có thể uống ít nước hơn so với người lớn.
Còn đối với những người vận động thể dục thể thao, làm việc nhiều ngoài trời thì cần uống nhiều nước hơn.
Cần chú ý là không nên bổ sung nước dồn dập vào cùng một lúc sẽ khiến cho dạ dày bị căng giãn quá mức, gây đau tăng lên.
Phương pháp điều trị đau bao tử bằng gừng.
Gừng là một loại thực vật có tính ấm, tác dụng kháng viêm và có lợi cho sức khỏe con người.
Đặc biệt, gừng thường được sử dụng trong việc giảm thiểu hiệu quả các triệu chứng như ợ chua, buồn nôn khi bị đau dạ dày cấp.
Dưới đây là hướng dẫn của bác sĩ về cách chế biến bài thuốc điều trị đau bao tử từ gừng.
Cách đầu tiên, thái gừng từ 1 đến 2 lát gừng tươi, sau đó nuốt từ từ sẽ giúp cơn đau thuyên giảm.
Cách thứ hai, nếu gừng quá khó ăn đối với bạn, hãy đem rửa sạch, cắt lát thành 2 đến 3 lát mỏng rồi thả vào cốc nước sôi.
Ngâm trong khoảng từ 5 đến 10 phút.
Có thể cho thêm một thìa.
Mật ong, khuấy đều lên cho dễ uống.
Do mật ong là một món quà của thiên nhiên, có tác dụng giảm viêm, diệt nấm, kháng khuẩn, chống oxy hóa và làm lành các thương tổn ở niêm mạc dạ dày.
Nên khi thêm mật ong vào trà gừng còn giúp tăng hiệu quả giảm đau.
Lưu ý nên chọn loại gừng tươi, trước khi dùng cần loại bỏ vỏ bên ngoài.
Nếu không có sẵn gừng tươi thì bạn có thể thay thế bằng bột gừng.
Phương pháp tiếp theo, uống nước dừa.
Thành phần trong nước dừa chứa một lượng lớn kali và maze.
Các dưỡng chất này giúp thanh nhiệt và làm giảm các cơn đau co thắt ở dạ dày.
Cũng chính vì thế mà nước dừa là một trong những thức uống giải khát bổ dưỡng.
Đặc biệt hay được dùng để làm phương pháp cải thiện những vấn đề của hệ tiêu hóa.
Nước dừa như một thức uống bù điện giải, chứa một hàm lượng axit, calo và đường hoàn toàn tự nhiên.
Nó có tác dụng tăng khả năng kháng viêm và thúc đẩy quá trình trao đổi chất của cơ thể.
Tuy nhiên, người bệnh không nên uống quá nhiều nước dừa, trung bình chỉ cần một trái một ngày là đủ.
Vì tác dụng phụ là khiến bệnh nhân bị lạnh bụng và khó tiêu.
Kiểm soát cơn đau dạ dày qua chế độ ăn.
Bữa ăn đủ dinh dưỡng, giàu chất xơ là cách chữa đau dạ dày tại nhà đơn giản và đem lại hiệu quả tích cực.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, chất xơ đóng vai trò quan trọng trong cải thiện hệ tiêu hóa.
Chất xơ giúp thúc đẩy sự phát triển của lợi khuẩn, hỗ trợ quá trình chuyển hóa và phân hủy thức ăn.
Cơ thể thiếu hụt chất xơ có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh đau dạ dày. Vì vậy, việc nạp chất xơ rất.
Quan trọng, một số thực phẩm giàu chất xơ, người bệnh dạ dày có thể bổ sung.
Bao gồm các loại rau có màu xanh đậm, các loại hạt như hạt bí, hạt hạnh nhân, hạt chia.
Bên cạnh các việc nạp các loại thực phẩm giàu chất xơ.
Người bệnh nên hạn chế sử dụng các loại thực phẩm có chứa bảo quản.
Thực phẩm lên men, không nên dùng các chất kích thích như món ăn chiên xào, nhiều dầu mỡ.
Phương pháp thứ tư, chườm ấm giúp giảm cơn đau dạ dày.
Đối với những ca đau dạ dày mức độ nhẹ, âm ỉ thì có thể tạm thời uống một cốc nước ấm.
Trong trường hợp triệu chứng đau không giảm thì nên tìm cách chườm ấm bụng.
Biện pháp này được ứng dụng khá rộng rãi và đã được y học cổ truyền công nhận về tính hiệu quả của nó.
Nhờ được chườm ấm, các mạch máu khu vực thượng vị được giãn ra, giúp tình trạng co bóp quá độ được giảm thiểu.
Qua đó, các cơn đau bao tử cũng thuyên giảm theo.
Bệnh nhân có thể thực hiện trường ấm với các bước sau.
Sử dụng một túi trường, đổ đầy nước ấm, nhiệt độ nước khoảng 50 65 độ C.
Nhẹ nhàng đặt túi chườm lên vùng thượng vị. Thời gian chườm từ 10 đến 20 phút cho đến khi túi nước nguội dần.
Trong khi chườm, người bệnh nên kết hợp với động tác hít thở sâu và đều để cơn đau bao tử giảm dần và chấm dứt hoàn toàn.
Chườm ấm là một biện pháp có lợi trong việc tăng cường khả năng tuần hoàn máu ở dạ dày và đường ruột.
Giảm tình trạng đầy hơi, chướng bụng và thúc đẩy quá trình tiêu hóa diễn ra dễ dàng hơn.